Chiều qua ngày 26 tháng 6 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Hà Nội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã có buổi tiếp thân mật đại biểu Hội hữu nghị Belarus Việt Nam.
Và các cựu chiến binh Belarus đã từng tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Trong những năm tháng chiến tranh ác liệt gian khổ.
Sát cánh cùng nhân dân Việt Nam đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao vai trò tích cực của Hội hữu nghị Belarus Việt Nam.
Và Hội hữu nghị Việt Nam Belarus trong thời gian qua đã có nhiều hoạt động tích cực.
Nhằm tăng cường tình đoàn kết, sự hiểu biết lẫn nhau và giao lưu giữa nhân dân hai nước.
Đối ngoại nhân dân cùng với các kênh hợp tác khác đã tạo nên sự phát triển năng động.
Của quan hệ hợp tác Việt Nam Belarus ngày nay.
Chủ tịch nước mong muốn Hội hữu nghị Belarus Việt Nam và Hội hữu nghị Việt Nam Belarus.
Tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Nhất là giáo dục các thế hệ trẻ tiếp nối truyền thống, quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam và Belarus.
Mỗi hội viên là một sứ giả thiện trí truyền tải mong muốn và quyết tâm của lãnh đạo.
Và nhân dân hai nước đưa quan hệ hợp tác Việt Nam Belarus phát triển.
Ngày càng bền vững, năng động và hiệu quả hơn.
Các đại biểu Hội hữu nghị Belarus Việt Nam và các cựu chiến binh Belarus khẳng định.
Sẽ nỗ lực để đưa mối quan hệ giữa nhân dân hai nước ngày càng gần gũi, gắn bó hơn nữa.
Để hình ảnh đất nước, người dân Việt Nam mãi mãi ở trong trái tim mỗi người dân Belarus.